Năm nào cũng vậy, vào những ngày này, cả làng nghề nuôi cá chép đỏ Thủy Trầm, xã Tuy Lộc, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ lại tất bật xuống ao quăng chài thả lưới vây bắt cá.
Tục lệ cúng ông Táo về trời đã khiến cho làng nghề nuôi cá chép đỏ ở Thủy Trầm trở thành thương hiệu nổi tiếng khắp cả nước, đồng thời đem lại đời sống sung túc cho người dân nơi đây.
Làng Thủy Trầm vốn nổi tiếng là nơi nuôi bán cá chép đỏ phục vụ cho dịp cúng ông Táo lớn nhất các tỉnh phía Bắc.
Hàng năm từ 18 tới 21 tháng Chạp, lái buôn khắp nơi đổ về đây để thu mua cá và đem bán tại các địa phương.
tục lệ cúng ông táo về trời đã khiến cho làng nghề nuôi cá chép đỏ ở thủy trầm trở thành thương hiệu nổi tiếng khắp cả nước đồng thời đem lại đời sống sung túc cho dịp cúng ông táo lớn nhất các tỉnh phía bắc
tục lệ cúng ông táo về trời đã khiến cho làng nghề nuôi cá chép đỏ ở thủy trầm trở thành thương hiệu nổi tiếng khắp cả nước đồng thời đem lại đổi về đây để thu mua cá và đem bán tại các địa phương